Trong những ngày giáp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, nhóm phóng viên của Truyền hình Nhân dân cũng đã có dịp về với thôn Tiên Tốc, xã Bình An, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Để cảm nhận không khí đón Tết của đồng bào dân tộc Mông nơi đây. Và đây cũng là dịp họ gặp gỡ vui chơi sau một năm lao động vất vả.
Đối với người Mông ở nơi đây, trong một năm có rất ít lễ hội, nên ngày Tết là ngày mà họ mong đợi nhất để xua đi những điều xấu.
Những điều không may của năm cũ và đón những điều tốt đẹp nhất đến với năm mới.
Thôn Tiên Tốc có 38 hộ gia đình dân tộc Mông, cùng với cuộc sống vật chất ngày càng được nâng lên thì đời sống tinh thần của người Mông ở đây cũng rất phong phú.
Theo quan niệm của người Mông, Tết đến là dịp để con cháu thể hiện lòng biết ơn đối với tổ tiên, là dịp để vui chơi gắn kết cộng đồng.
Làng bản thể hiện mình trong những trò chơi truyền thống mang đậm bản sắc văn hóa của dân tộc mình.
Chơi cái đánh cù này là để vận động cái cơ thể để sang năm mới là mình có một cái sức khỏe dồi dào.
Sức khỏe để đi lao động tốt, anh em cũng rất vui.
Trò chơi là nét của văn hóa của người Mông từ ngày xưa, mình vẫn cứ hàng năm cứ đến Tết là anh em mình chơi thôi.
Trang phục của người Mông, nhất là đối với phụ nữ Mông, không chỉ thể hiện tinh tế nét văn hóa độc đáo của dân tộc mình.
Mà còn thể hiện đức tính cần cù, chịu khó và đôi bàn tay khéo léo của người con gái đã trưởng thành.
Từ nhỏ em đã được các bà các mẹ.
Truyền lại cho những thiêu những bộ quần áo Mông để giữ gìn bản sắc dân tộc cho chúng em ạ.
Mặc những bộ quần áo đẹp nhất để đi chơi Tết.
Vào chiều ngày 30 Tết, người dân sẽ dọn dẹp nhà cửa, trang trí bàn thờ ở chính giữa hướng cửa.
Và lấy một tờ giấy trắng trang trí các hình thù biểu tượng cho sức khỏe dán lên tường.
Theo quan niệm của người Mông, ngày Tết là ngày để các vật dụng và nông cụ được nghỉ ngơi.
Sau một năm làm việc vất vả để tạo ra của cải vật chất.
Một mùa xuân mới đã đến trên bản Mông của thôn Tiên Tốc.
Cùng với nhân dân các dân tộc trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Đời sống của đồng bào dân tộc Mông nơi đây đã được nâng lên về mọi mặt.
Bên cạnh sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Người dân trong thôn đã tích cực thi đua lao động sản xuất, phát triển kinh tế, xây dựng nông thôn mới.
Những nét văn hóa đặc sắc riêng của đồng bào Mông vẫn được gìn giữ và duy trì qua các thế hệ.
Và được thể hiện rõ nhất trong việc đón Tết và những lễ hội đầu xuân năm mới của người dân nơi đây.